Thời tiết nắng nóng diễn ra tại miền Bắc và miền Trung trong những ngày vừa qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Và đặc biệt là những người mà thường xuyên phải làm việc ngoài trời, đó là những người phải chịu nhiều khó khăn và vất vả.
Vất vả mưu sinh, nhưng bà con cũng cần có các biện pháp bảo vệ sức khỏe, phòng tránh những căn bệnh do nắng nóng gây ra.
Giữa cái nóng khắc nghiệt của những ngày hè miền Bắc, gánh hoa quả của người phụ nữ này dường như cũng trở nên nặng trĩu hơn.
Mệt mỏi, có lúc chị cảm thấy say nắng vì phải thường xuyên đi bán hàng ở ngoài trời. Nắng, quá nắng luôn. Bán hàng thì nó cũng ít người ra đường qua lại. Đi lấy hàng về đây 7:30 đến 8, 9 giờ tối, 8 giờ tối. Tùy từng ngày một thôi, ngày thì chẳng bán được, ngày thì bán được.
Cũng tương tự, những người dân lao động khác đang rất vất vả để đi qua những ngày thời tiết khắc nghiệt.
Thế nhưng do đặc thù công việc, họ cũng phải liên tục đạp xe ngoài đường để kiếm sống.
xe ngoài đường để kiếm sống
Nhiệt độ ngoài trời trên cả nước giao động từ 36 đến 42 độ C.
Nếu phải thường xuyên tiếp xúc với ánh nắng, người dân nên có các biện pháp phòng tránh để bảo vệ sức khỏe.
Những người mà hoạt động trực tiếp ở ngoài trời thì cái ảnh hưởng một đấy là.
Nó có cái tia bức xạ cực tím cao thì nó sẽ ảnh hưởng đến da, rồi ảnh hưởng đến mắt.
Thế rồi các cái nó làm cho cơ thể mệt mỏi, mất nước cũng như là thậm chí là say nắng.
Mình sử dụng trang phục để che chắn.
Chú ý là mặc áo dài tay, dài chân để che cơ thể càng nhiều càng tốt.
Người dân cần hạn chế tham gia giao thông, lao động ngoài trời vào thời điểm từ 11 đến 16 giờ hàng ngày.
Đồng thời cần bổ sung đủ nước và chế độ dinh dưỡng hợp lý để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.